Ngày 3 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị thu giữ hàng loạt vũ khí nguy hiểm như súng điện, súng bắn bi, kiếm, lưỡi lê vừa phát hiện tại một tiệm tạp hóa ở trên địa bàn huyện.
Theo đó, qua kiểm tra các cửa hàng bách hóa tổng hợp có tên Hoàng Kim Ánh ở thôn Trúc Khê, xã Cam An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ hơn 180 gậy tam khúc, 93 dao kiếm các loại, 12 súng bắn điện, 2 súng bắn bi, 44 bình xịt hơi cay, 49 đèn pin và roi điện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm một số mặt hàng không rõ nguồn gốc khác như thuốc lá ngoại, rượu, bia các loại.
Hiện công an huyện Cam Lộ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý số vũ khí và các cá nhân liên quan.